Trong sáng ngày 25 tháng 11, Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Công nghiệp Cục Công nghiệp Bộ Công Thương.
Đã phối hợp với Tổ chức Tài chính Quốc tế thuộc nhóm Ngân hàng Thế giới và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Tổ chức hội thảo kết nối doanh nghiệp công nghiệp ô tô, điện tử, cơ khí năm hai.
Ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam hiện nay còn nhiều hạn chế.
Nhìn chung, quy mô và năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt còn yếu.
Chưa đủ lực để tham gia sâu vào chuỗi cung ứng sản xuất toàn cầu.
Mặt khác, trong thời gian qua, liên kết đầu cuối trong chuỗi sản xuất vẫn chưa thực sự chặt chẽ.
Việt Nam hiện có gần 2 doanh nghiệp sản xuất phụ tùng linh kiện.
Trong đó, chỉ có khoảng 300 doanh nghiệp tham gia mạng lưới sản xuất của các tập đoàn đa quốc gia.
Tỷ lệ nội địa hóa các ngành công nghiệp ô tô, điện tử còn ở mức thấp.
Do đó, việc thu hút đầu tư hiệu quả và thúc đẩy kết nối kinh doanh, liên kết giữa các doanh nghiệp Việt Nam.
Với các doanh nghiệp đa quốc gia, các công ty sản xuất lắp ráp trong nước và nước ngoài.
Nâng cao giá trị gia tăng nội địa, sức cạnh tranh của sản phẩm và vị trí của doanh nghiệp Việt Nam.
Trong chuỗi giá trị toàn cầu là một trong những giải pháp quan trọng nhất.